Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác ngành công an 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác ngành công an từ đầu năm đến nay, dự báo tình hình và xác định những chủ trương nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Góp phần thực hiện thắng lợi kế hoạch đã đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Tham dự hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2020 của lực lượng công an nhân dân diễn ra vào dịp toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Đang nỗ lực phấn đấu và gấp rút hoàn thành những công việc còn lại để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Khẩn trương tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đất nước ta đã cơ bản.
Khống chế được đại dịch COVID-19 và đang quyết liệt để phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Cả hệ thống chính trị đang nỗ lực thực hiện mục tiêu kép vừa quyết liệt phòng chống dịch bệnh, vừa quyết tâm phục hồi duy trì đà phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm an ninh trật tự đời sống của nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Và nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến hết nhiệm kỳ, báo cáo tình hình, kết quả các mặt công tác 6 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Báo cáo kết quả triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cao điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, kết quả việc bố trí công an xã chính quy và một số báo cáo chuyên đề.
Trước khi vào hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã duyệt đội danh dự Công an Nhân dân.